Hôm nay 31 tháng 10, tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử vụ án xảy ra tại Sở Khoa học và Công nghệ tp Hồ Chí Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát tại phiên tòa đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Minh Tân, cựu giám đốc sở, từ 4 đến 6 năm tù giam.
Phan Thu Nga, cựu trưởng phòng quản lý khoa học, 3 năm tù cho hưởng án treo.
Võ Thùy Linh, cựu trưởng phòng kế hoạch tài chính từ 3 đến 5 năm tù.
Khuất Duy Vĩnh Long, cựu trưởng phòng quản lý công nghệ từ 10 đến 12 năm tù.
Nguyễn Quốc Thái, cựu phó trưởng phòng quản lý công nghệ, 2 năm tù cho hưởng án treo.
Và Chu Bá Long, cựu cán bộ phòng quản lý công nghệ, 2 năm tù cho hưởng án treo.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo viện kiểm sát, qua hồ sơ, chứng cứ và diễn biến phiên tòa.
Viện kiểm sát xác định ông Tân cùng các thuộc cấp đã duyệt và cấp.
Tín dụng cho công ty đầu tư và phát triển công nghệ Huy Hoàng.
Do ông Nguyễn Trọng Vũ, Việt Kiều Mỹ làm giám đốc.
Vay tiền khi không đủ điều kiện, gây thiệt hại tài sản nhà nước 22,6 tỷ đồng.
Công ty Huy Hoàng sau khi nhận giải ngân đã không hoàn thành dự án.
Ông Nguyễn Trọng Vũ bỏ trốn không trả lại các khoản tiền gây thiệt hại cho tài sản nhà nước.
Trong vụ án này, ông Tân là chủ mưu, phạm tội vệ lỗi cố ý.
Không thực hiện đúng các quy định gây thiệt hại tài sản nhà nước, hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Riêng ông Nguyễn Quốc Thái được xác định bệnh nặng, không thể tham gia phiên tòa.
Nên tòa đồng ý với đơn xét xử vắng mặt.
Đối với ông Khuất Duy Vĩnh Long, Viện Kiểm sát cho rằng.
Trong quá trình Tòa nhân dân tp Hcm giải quyết vụ án, ông Long đã bỏ trốn.
Viện kiểm sát cho rằng ông Long có thái độ ngoan cố.
không chấp hành quy định pháp luật nên cần phải xử lý nghiêm